Dịch COVID-19 tiếp tục có những diễn biến phức tạp khi xuất hiện nhiều ca lây nhiễm mới trong cộng đồng.
Hiện nay các địa phương đang tích cực chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh. Sau đây là tổng hợp tại một số địa phương trên cả nước.
Ngay sau khi xuất hiện hai ca bệnh dương tính với covid 19 tại huyện Đại Lộc và thị xã Điện Bàn.
Thành phố Hội An. Sáng ngày 30 tháng 7, tỉnh Quảng Nam quyết định cách ly xã hội theo chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ. Thời gian áp dụng từ giờ ngày 31 tháng 7 đến giờ ngày 14 tháng 8.
Tối qua ngày 29 tháng 7, 5 xe ô tô chuyên dụng phun hóa chất của Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Tiếp tục tiến hành phun hóa chất tiêu độc khử trùng tại khu vực đang phong tỏa ba bệnh viện.
Là Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện C Đà Nẵng, Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng.
tỉnh quảng ngãi đã truy vết được gần ba trăm linh trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân số bốn trăm mười chín
Trong đó đã thực hiện cách ly gần 200 trường hợp tại cơ sở y tế và tại nhà, phòng lây lan nhiễm dịch covid mười chín.
Qua xét nghiệm, 35 trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân số 419 đã cho kết quả âm tính.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Yên Bái, tính đến ngày 30 tháng 7, trên địa bàn tỉnh chưa phát hiện.
Ca nhiễm bệnh covid 19, 1.182 trường hợp từ Đà Nẵng về Yên Bái đã được lấy mẫu xét nghiệm và có kết quả âm tính.
Với SARS-CoV-2, các sở ban ngành, các huyện thị xã thành phố trên địa bàn tỉnh đã đồng loạt triển khai.
các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín